Công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai vừa tiến hành tạm giữ hình sự 5 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, hoạt động trên địa bàn và số tiền mà các đối tượng này cho 184 người vay lên tới hơn 5 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Văn Phước, Lê Công Trường, Bùi Quốc Tuấn, Đỗ Văn Vĩ, Đỗ Văn Mỹ, Nguyễn Văn Dũng và thủ đoạn mà các đối tượng này cho vay là tiền trả góp theo ngày, lãi suất từ 20 đến 30% một tháng.
Khi người vay trả tiền không đúng thời gian thỏa thuận, các đối tượng sẽ gọi điện thoại khủng bố tinh thần hoặc dùng hung khí đe dọa bắt người vay trả tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.